Trong ngày 28 tháng 11, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Long đã tiếp xúc với cử tri sau kỳ họp thứ 8.
Cử tri đánh giá cao kết quả kỳ họp.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long, cử tri bày tỏ lo ngại về tình hình tội phạm liên quan đến người nghiện ma túy gây ra ngày càng diễn biến phức tạp.
Với tính chất ngày càng nguy hiểm và manh động, trong khi việc quản lý những người nghiện, người cai nghiện chưa thật sự hiệu quả.
Và biện pháp xử lý những người mua bán ma túy chưa đủ tính răn đe.
Bên cạnh tình trạng hàng gian, hàng giả vẫn còn xảy ra, nhất là trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp gây thiệt hại cho người dân.
Tình hình dịch bệnh trên gia súc gia cầm còn nhiều diễn biến phức tạp, tình trạng sạt lở bờ sông nghiêm trọng đe dọa trực tiếp đến đời sống của người dân.